Liên quan đến vụ việc hai mẹ con ở Tiền Giang tử vong nghi bị đầu độc trong sữa.
Vào tối ngày hôm qua, Công an tỉnh Tiền Giang cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt khẩn cấp một nam thiếu niên 14 tuổi trú tại huyện Cái Bè và cũng chính là con trai của nạn nhân.
Để điều tra về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra ban đầu, sáng ngày 14 tháng 10 tại hộ bà Phạm Thị Phấn.
83 tuổi ở xã Hòa Hưng, huyện Cái Bè. Người dân phát hiện con trai của bà Phấn là Phạm Văn Yên.
Tuổi tử vong trên giường.
Gia đình nghĩ ông Yên tử vong do bệnh lý nên tổ chức mai táng, không trình báo cơ quan công an.
Vào tối cùng ngày, bà Phấn cũng được con gái pha sữa cho uống.
Nhưng 5 phút sau liền có biểu hiện tức ngực, khó thở, nôn ói và tử vong trên đường đi cấp cứu.
Đến khoảng 4 giờ ngày 15 tháng 10, ông Phạm Minh Tân, 55 tuổi, con trai bà Phấn.
Tiếp tục pha sữa uống thì có biểu hiện bị ngộ độc nên gia đình đưa đi cấp cứu.
Được biết bà Phấn, ông Tân cùng uống cùng một hộp sữa.
Đến ngày 15 tháng 10, gia đình mới báo chính quyền địa phương.
Tiếp nhận vụ việc, Công an tỉnh Tiền Giang đã tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Căn cứ kết quả thu thập được, cơ quan công an xác định con trai ông Yên, 14 tuổi.
Có liên quan đến vụ việc.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận thấy ông Yên thường xuyên uống rượu.
Nhiều lần nói cha bỏ rượu nhưng bị ông la mắng nên đã nảy sinh ý định giết cha.
Vào khoảng tháng 8 năm 2023, thiếu niên này xin bả chó của hàng xóm rồi bỏ vào hộp sữa.
Mà bà Phấn và ông Yên hay uống khiến hai nạn nhân tử vong.
Còn ông Tân hiện sức khỏe đã ổn định và được xuất viện.